Kính thưa quý vị, thu hồi giấy phép thành bưởi không thời hạn, chỉ cấp lại nếu đủ điều kiện.
Đó là chia sẻ của ông Đỗ Ngọc Hải, trưởng phòng quản lý vận tải Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Tại buổi họp báo kinh tế xã hội tại tp hcm chiều ngày 16 tháng 11 vừa qua.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, việc thu hồi giấy phép kinh doanh không thời hạn.
Được thực hiện theo quy định trong Nghị định 10 của Chính phủ.
Và do cơ quan quản lý nhà nước cấp phép ra quyết định.
Sau khi đơn vị kinh doanh khắc phục và có nhu cầu tiếp tục kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Thì phải nộp hồ sơ xin cấp lại giấy phép mới.
Tuy nhiên, trường hợp của Thành Bưởi sẽ đặc biệt hơn vì trước đó có nhiều hành vi vi phạm hành chính.
Hoạt động kinh doanh vận tải theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã ra quyết định xử phạt 91 triệu đồng.
Hình thức phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thành Bưởi với thời hạn 3 tháng. Sau khi đơn vị kinh doanh.
Thì phải báo cáo cơ quan quản lý nhà nước. Trường hợp Thành Bưởi nộp hồ sơ xin cấp lại giấy phép kinh doanh thì cơ quan quản lý nhà nước.
Tiến hành xem xét các điều kiện, tài liệu chứng minh việc khắc phục đối với vi phạm.